Dân đã chủ trì phiên họp đầu tiên của Ban chỉ đạo. Tham dự cuộc họp có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo. Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Thường trực Ban chỉ đạo. Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo. Các đồng chí thành viên Ban chỉ đạo, đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng của Bộ Công an. Tại cuộc họp, đại diện Văn phòng Bộ Công an đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc thành lập Ban chỉ đạo thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, xác thực và định danh điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, gọi tắt là đề án 06 CP.
Phát biểu khai mạc, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đến ý nghĩa của đề án 06 và vai trò của Bộ Công an trong thực hiện đề án này.
Có thể thấy trong năm 2020, 2021, toàn lực lượng công an nhân dân đã ghi dấu ấn rất lớn bước đầu khi hoàn thành hai dự án xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp, quản lý căn cước công dân.
Đây là những dự án rất quan trọng, đặt một dấu mốc mới để thúc đẩy xây dựng chính phủ điện tử, chính phủ kinh tế số, xã hội số và công dân số.
Tại cuộc họp, các đơn vị chức năng đã báo cáo tóm tắt kết quả công tác đã thực hiện và triển khai kế hoạch.
56 KH của Bộ Công an thực hiện đề án 06 CP, thảo luận các vấn đề liên quan đến việc thực hiện đề án.
Phát biểu kết luận, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đồng chí thành viên ban chỉ đạo và các đơn vị phải thống nhất, nhận thức rõ tầm quan trọng của đề án 06 CP.
Cùng với đó, phải làm tốt vai trò thường trực tham mưu cho chính phủ, chỉ đạo các bộ, ngành, địa phương thực hiện đề án.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đồng chí thành viên ban chỉ đạo, thủ trưởng các đơn vị bám sát những nhiệm vụ được phân công.
Trong kế hoạch 56 của Ban chỉ đạo, bảo đảm thực hiện đúng tiến độ, thể hiện đúng tinh thần gương mẫu đi đầu của lực lượng công an nhân dân trong thực hiện đề án này.
Trong đó, lưu ý phải đảm bảo dữ liệu dân cư luôn đúng, đủ, sạch, sống hàng ngày.
Phải đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn hệ thống và dữ liệu trong quá trình thực hiện đề án.
Tập trung thực hiện tốt các dịch vụ công trực tuyến, kế hoạch số hóa trong lực lượng công an nhân dân.
Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã thăm, làm việc tại Công an tỉnh Hưng Yên.
Tại buổi làm việc, Công an tỉnh Hưng Yên đã báo cáo kết quả công tác bảo đảm an ninh trật tự, hậu cần kỹ thuật và công tác phòng chống dịch COVID-19 trong điều kiện thích ứng an toàn mới năm 2021.
Và công tác đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Theo đó, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn được đảm bảo, không để xảy ra đột xuất bất ngờ, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết vui vẻ, an toàn.
Năm 2021, tội phạm và vi phạm pháp luật về trật tự xã hội trên địa bàn tỉnh giảm 5,2.
Công an các đơn vị địa phương đảm bảo tốt các điều kiện về tài chính, hậu cần kỹ thuật nhằm đáp ứng các yêu cầu công tác chiến đấu.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã ghi nhận, biểu dương những kết quả của lực lượng công an tỉnh Hưng Yên đạt được.
Đồng thời đánh giá cao sự chủ động của công an tỉnh trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, công tác hậu cần kỹ thuật và phòng chống dịch tại địa phương.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu thời gian tới, các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Làm tốt công tác đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, chủ động tham mưu với tỉnh ủy, ủy ban nhân dân tỉnh.
Tiếp tục có giải pháp ứng phó linh hoạt, an toàn với dịch bệnh COVID-19 trong tình hình mới.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo công an các đơn vị địa phương nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước về kế hoạch, tài chính, hậu cần kỹ thuật.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện các đề án, dự án đang triển khai, chú trọng làm tốt công tác xây dựng lực lượng theo hướng tỉnh mạnh.
Huyện toàn diện, xã bám cơ sở. Trước đó, đoàn công tác đã đến thăm công trình trụ sở mới của Công an huyện Văn Giang.
Nằm trên đường 379 thuộc xã Long Hưng, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Trong đó Công an Nhân dân là lực lượng nòng cốt. Nhưng thực tế cho thấy lực lượng Công an Nhân dân chỉ có thể hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ này.
Khi phối hợp và phát huy được đầy đủ vai trò của nhân dân và các lực lượng tích cực tham gia, đặc biệt là tại cơ sở.
Ghi nhận trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Chị Nguyễn Thị Yến, người dân tộc Nùng, mỗi khi đến làm việc tại công an xã là chị lại mang những thắc mắc về pháp luật.
Và các thủ tục, quy định mà bản thân và bà con trong thôn bản chưa nắm rõ.
Để cán bộ công an ở đây giải đáp và hướng dẫn thực hiện. Công an xã này thì rất là tận tình ạ. Cái gì mà dân bà con không biết là đến đây hỏi đều hướng dẫn rất tận tình đến nơi đến chốn ạ. Cho bà.
Với đặc thù của xã Tân Thành là địa bàn có 12 dân tộc sinh sống, trong đó chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số.
Nên để tuyên truyền, vận động bà con thực hiện tốt các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Và tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Lực lượng công an ở đây.
Đã phối hợp với các lực lượng và người dân ở cơ sở bằng những phương pháp phù hợp với đặc điểm của địa phương.
Lực lượng công an xã cũng đã chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Chỉ đạo các lực lượng ban ngành đoàn thể, đặc biệt là các tổ chức chính trị xã hội như phụ nữ, đoàn thanh niên.
Cũng như là các cái hội từ xã cho đến thôn đã tập trung sử dụng những cái cá nhân, những người có uy tín.
Và đặc biệt là những cá nhân mà người ta biết sử dụng.
Thành thạo cái tiếng dân tộc của người ta để mình huy động cái lực lượng đó, dùng cái lực lượng đó để từ những cái nội dung tuyên truyền của mình.
Để làm một cách nào đó cho bà con người ta tiếp thu một cách dễ dàng, dễ hiểu và đạt được cái hiệu quả như mình mong muốn.
Đó cũng chính là định hướng mà công an các cấp ở đây đã triển khai thực hiện.
Để phối hợp và phát huy vai trò của các lực lượng tại cơ sở trong việc đảm bảo an ninh quốc gia.
Và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Công an huyện Hàm Yên thường xuyên phối hợp với ban chỉ huy quân sự huyện.
Thứ nhất là đối với cái nội dung tham mưu cho cấp ủy chính quyền, tham mưu cho huyện ủy, ủy ban nhân huyện.
Là ban hành, xây dựng cái kế hoạch rồi ban hành quy chế phối hợp để hoạt động.
Đồng thời là thường xuyên hàng tháng là có cái tổ chức cái hội nghị giao ban giữa hai lực lượng.
Trong cái nội dung giao ban thì hai bên đánh giá cái kết quả.
Thực hiện cái nhiệm vụ của tháng, đồng thời cũng trao đổi những thông tin.
Mà hai bên các lực lượng nắm được, thống nhất để có cái phương án để chúng ta xử lý.
Liên quan đến góc độ là an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Đồng thời là cũng thống nhất đề ra những cái nhiệm vụ trọng tâm của những tháng tiếp theo.
Ngoài cái việc trao đổi thông tin thì thường xuyên là phối hợp trong các cái nhiệm vụ.
Như ví dụ nhiệm vụ chính trị của địa phương đảm bảo.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội đối với những khu vực trọng điểm.
Những đoàn công tác đến hoặc là những sự kiện lớn.
Từ 2019 đến nay thì lực lượng công an chính quy được tăng cường cho lực lượng công an xã.
Đảm nhiệm các chức danh trưởng, phó công an xã và công an viên thường trực.
Thì cái đây cũng rất thuận lợi trong cái quá trình thực hiện ở cơ sở.
Thực hiện phương châm bốn tại chỗ trong giải quyết các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Phát huy vai trò trách nhiệm, khả năng của tổ chức quần.
Chúng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng.
Huy động và tập hợp sức mạnh từ nhân dân chính là những yếu tố quan trọng để giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, tạo điều kiện để địa phương phát triển kinh tế và nâng cao đời sống.
Tại Quảng Ngãi, gần 250 tân binh cũng đang chuẩn bị lên đường nhập ngũ tham gia công an nhân dân.
Vào ngày 16 tháng 2 tới đây.
Rất nhiều trong số đó vừa tốt nghiệp các trường đại học cao đẳng.
Nhưng vẫn quyết định viết đơn tình nguyện nhập ngũ.
Bởi với các em, đây không chỉ là trách nhiệm mà còn là vinh dự khi được tiếp bước cha anh.
Thực hiện nhiệm vụ thiêng liêng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Những ngày này, gia đình thanh niên Đinh Minh Hậu, 24 tuổi, thôn Mai Lãnh Hữu.
Xã Long Mai, huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi luôn rộn ràng tiếng cười.
Vừa tốt nghiệp trường Đại học Nông Lâm Đại học Huế, Đinh Minh Hậu đã quyết định.
Tình nguyện viết đơn nhập ngũ vào Công an Nhân dân.
Đây là ước mơ từ nhỏ được học tập và rèn luyện trong môi trường quân ngũ Công an Nhân dân sẽ thành hiện thực.
Thực hiện tham gia nghĩa vụ công an nhân dân. Sau khi mà nhận được lệnh gọi nhập ngũ vừa rồi thì em rất là phấn khởi cũng như là tự hào và háo hức cho đến ngày nhập ngũ. Trường hợp công dân Phạm Văn Diên, 23 tuổi, ở xã Ba Cung, huyện Ba Tơ.
Mong muốn được làm nhiệm vụ lâu dài trong ngành công an.
Nên vừa tốt nghiệp trường đại học luật, Phạm Văn Diên đã đăng ký tình nguyện nhập ngũ.
và trường đại học luật phạm văn diên đã đăng ký tình nguyện nhập ngũ vào công an
Tự tin, sẵn sàng chờ ngày lên đường là tâm lý chung của các thanh niên nhập ngũ đợt này.
Những hoạt động thăm hỏi, động viên ân cần là động lực giúp họ vững vàng hơn.
Khi bước vào môi trường mới với tính kỷ luật và tập thể rất cao. Thực hiện công tác tuyển quân năm 2022 đảm bảo đúng tiến độ, số lượng và chất lượng. Công an tỉnh Quảng Ngãi được giao tuyển.
Tại Kiên Giang, tất cả học sinh từ khối mầm non, học sinh tiểu học và lớp 6 đã được đến trường học trực tiếp trong ngày hôm nay.
Trước đó, các đơn vị trường học đã tổ chức lấy ý kiến cha mẹ học sinh để tạo sự đồng thuận cho trẻ quay lại trường học trực tiếp.
Để đảm bảo hoạt động dạy học trực tiếp được an toàn, tất cả các cơ sở giáo dục trong tỉnh đã thành lập tổ an toàn COVID-19, xây dựng kế hoạch, phương án, kịch bản phòng chống dịch trong từng trường hợp.
Đối với tuần đầu thì nhà trường sẽ tổ chức.
Thứ nhất là giáo dục cho học sinh.
Một số các kỹ năng cơ bản về công tác thích ứng đối với cái dịch bệnh thời điểm bây giờ.
Cũng như là một số các cái kỹ năng rửa tay và các cái đường đi lối lại quy định theo cái phương án của nhà trường đã xây dựng về cái cách phòng chống dịch bệnh trong cái tuần đầu này.
Khoảng một tuần, nhiều tỉnh ở đồng bằng sông Cửu Long cũng đã cho các em học sinh khối từ lớp 7 đến lớp 12 vào học trực tiếp.
Trước đây, nhiều địa phương trong khu vực cũng đã cho học sinh đến trường.
Khi dịch bệnh cơ bản được kiểm soát.
Mặc dù các em học sinh từ 12 tuổi trở lên đều được tiêm vaccine đủ hai mũi.
Nhưng khi vào học trực tiếp, nhà trường đều triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.